Thuốc Molnupiravir từ tháng 10 năm 2020. Loại thuốc này tạo ra một vụ nổ lõi, phá vỡ khả năng tái tạo của virus, khiến nó không thể lây lan khi đột biến đạt đến một mức độ nhất định. Các cơ quan quản lý của Anh và EU cho phép sử dụng Molnupiravir trong trường hợp khẩn cấp, song một số nhà khoa học cảnh báo rằng các đặc tính gây đột biến của thuốc trong một số trường hợp nhất định có thể tạo ra các biến chủng nguy hiểm hơn.
Những lo ngại này cũng được các chuyên gia đặt ra tại cuộc họp của Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA Mỹ.
Hasetin nói, đây là một loại virus bị đột biến rất nặng và có cùng mô hình với Molnupiravir. Tôi cho rằng việc điều đó có thể là nguyên nhân.
Người phát ngôn của Merck cho biết, không có bằng chứng nào chỉ ra rằng tác nhân kháng virus đã góp phần tạo ra vào các biến chủng mới.
Theo hãng Mic, cáo buộc của ông Hasentin không có cơ sở khoa học và vô căn cứ.
Khi có càng nhiều bộ gen được giải mã trên toàn thế giới, các nhà nghiên cứu sẽ ghép các gốc của Omicron với nhau.
Lessen cho biết mỗi bộ gen từ các khu vực có phạm vi giám sát gen hạn chế sẽ giúp khám phá các nhánh còn thiếu của hệ thống Omicron.
Hơn 1.300 chuỗi Omicron đã được tải lên website, một kho lưu trữ gen toàn cầu, từ ngày 22 tháng 11.
Theo Stuart Jay, giáo sư y khoa tại Đại học Johns Hopkins.
Việc giải trình tự gần đây cho thấy giả thuyết Omicron đã lây lan mà không bị phát hiện ở khu vực không được lấy mẫu bằng xét nghiệm gen là không khoa học.
Jay giải thích, khi chúng tôi nhận thêm dữ liệu trình tự, tất cả đều là các bộ gen được tập hợp chặt chẽ.
Sẽ có nhiều sự đa dạng hơn nếu virus lan rộng mà không bị phát hiện.
Lý thuyết cho rằng đột biến phát sinh ở động vật trước khi chuyển sang cho con người không phải hoàn toàn viển vông nhưng kém thuyết phục.
Jay nói thêm, khi bạn theo dõi sự di chuyển của các loại virus.
Của người trong động vật, chúng sẽ tích lũy các đột biến phù hợp với vật chủ chứ không phải con người.
Bên cạnh đó, các quốc gia trên thế giới đã có những nghiên cứu bước đầu về mức độ nguy hiểm của biến thể mới Omicron.
Và khả năng kháng thể của vaccine trước siêu biến thể này.
Mới đây, theo một báo cáo tại Hồng Kông khuyến cáo, Omicron làm giảm đến 97% lượng kháng thể ở một người tiêm hai mũi Pfizer-BioNTech.
Báo cáo ở Hồng Kông, Omicron làm giảm 97% lượng kháng thể ở người tiêm hai mũi Pfizer.
Kết quả nghiên cứu của Đại học Hồng Kông và Đại học Trung Quốc cho thấy hiệu lực tiêu diệt biến thể Omicron của vaccine Pfizer-BioNTech.
Yếu đi gấp 32 lần so với SARS-CoV-2 ban đầu.
Tuy nhiên, vaccine này vẫn có khả năng ngăn chặn nguy cơ tử vong và diễn biến nặng, theo báo The Standard hôm 13 tháng 12.
Để rút ra kết luận trên, đội ngũ chuyên gia do giáo sư Mark Paris, Đại học Hồng Kông dẫn đầu.
Đã tiến hành thu thập mẫu máu của 10 người sau một tháng tiêm mũi 2, tức thời điểm hàm lượng kháng thể dự kiến tăng lên mức cao nhất.
Kế đến, họ thử mẫu máu với virus ban đầu của SARS-CoV-2 cũng như đối với biến thể Omicron lấy từ ca bệnh đầu tiên ở Hồng Kông.
Kết quả cho thấy hiệu lực vaccine giảm mạnh trước Omicron.
Hai đại học trên cũng đang thực hiện cuộc thử nghiệm đối với vaccine Sinovac và dự kiến sẽ sớm có kết quả.
Các cuộc nghiên cứu trước đó cho thấy hàm lượng kháng thể tiêu diệt virus ở vaccine Sinovac thấp hơn so với vaccine Pfizer-BioNTech, theo nhóm chuyên gia.
Trước thông tin trên, tiến sĩ David Hu Seng Chong.
Cố vấn chính quyền Hồng Kông về dịch COVID-19 cho rằng Omicron đẩy hầu như tất cả mọi người vào tình thế phải tiêm mũi ba.
Số liệu của hãng Pfizer ghi nhận hàm lượng kháng thể sau khi tiêm mũi 3 cao gấp 25 lần so với hai mũi, tiến sĩ Hui cho biết.
Trong một báo cáo khác, mũi 3 vaccine Pfizer-BioNTech mang đến hiệu lực bảo vệ 75% trước biến thể Omicron.
Bà Sophia Chan Siu Chi, người đứng đầu cơ quan thực phẩm và y tế Hồng Kông cho biết các chuyên gia vào ngày 23 tháng 12.
Sẽ thảo luận về việc tiêm mũi ba.
Cho các nhóm không ưu tiên và đã tiêm hai mũi Pfizer BioNTech.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo biến thể Omicron đã lan đến 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ, tốc độ lây lan của Omicron dự kiến sẽ bứt phá biến thể Delta trên toàn thế giới.
Theo các nguồn thạo tin, hãng Moderna chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu về hiệu lực của vaccine của hãng này cho biến thể Omicron.
Tính đến ngày 12 tháng 12, hơn 23 triệu người Mỹ đã được tiêm mũi 3 vaccine Moderna.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Mặc dù hiệu quả của mũi thứ hai bị giảm đi đáng kể trước biến thể Omicron.
Nhưng một tín hiệu đáng mừng là mũi 3 Pfizer sẽ làm tăng khả năng bảo vệ chống lại biến thể Omicron mới gấp trăm lần.
Theo thông tin từ các nhà nghiên cứu tại Israel.
Nghiên cứu thực về Omicron, mũi 3 Pfizer làm tăng mức kháng thể gấp trăm lần.
Những phát hiện này cũng giống như những phát hiện được công ty Pfizer trình bày hồi đầu tuần.
Đây là một tín hiệu sớm cho thấy mũi vaccine thứ ba có thể là chìa khóa để bảo vệ chống lại sự lây nhiễm từ biến thể mới.
Nghiên cứu được thực hiện bởi Trung tâm Y tế Sheba và Phòng thí nghiệm virus học Trung ương của Bộ Y tế Israel.
Đã so sánh mẫu máu của 20 người đã tiêm hai mũi vaccine cách đây 5 đến 6 tháng và 20 người đã tiêm mũi 3 cách đây một tháng.
Kết quả đã cho thấy những người tiêm mũi thứ hai cách đây 5 đến 6 tháng không có bất kỳ khả năng vô hiệu hóa virus chống lại Omicron nào.
Trong khi họ vẫn còn một số khả năng chống lại chủng Delta.
Giáo sư Gili Gires Ochay, bác sĩ giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm tại Sheba, nói với các phóng viên theo CNBC.
Nhưng điều bất ngờ đáng mừng là mũi ba đã làm tăng khả năng vô hiệu hóa virus chống lại biến thể Omicron gấp trăm lần.
Có một sự bảo vệ đáng kể ở mũi vaccine thứ ba, theo CNBC.
Đồng thời, khả năng vô hiệu hóa virus chống lại chủng Delta sau mũi thứ ba còn tăng cao hơn nữa, gấp 4 lần so với biến thể Omicron.
Giáo sư Giri West Ochai thông báo.
Nhóm nghiên cứu của Israel cho biết họ đã làm việc với loài virus thực sự trong khi thử nghiệm của các công ty là sử dụng virus giả.
Gọi là Protovirus, được thiết kế sinh học để có các đột biến đặc trưng của Omicron, theo CNBC.
Đáp lại kết quả này, Bộ Y tế Israel đang xem xét khuyến nghị tiêm mũi thứ ba chỉ 3 tháng sau mũi thứ hai, theo Israel.
Giáo sư Reves Ochai nói, có vẻ như với Omicron, người đã nhiễm mũi 3 có thể vẫn bị nhiễm bệnh.
Nhưng ít có nguy cơ bị bệnh nghiêm trọng hơn nhiều.
Thực tế, nghiên cứu về Omicron đã chỉ ra rằng mũi ba Pfizer làm tăng mức kháng thể gấp trăm lần.
Điều này khẳng định tiêm vaccine là biện pháp duy nhất giúp con người tránh khỏi sự tấn công của virus.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.